Mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố đối tượng Hồ Ngọc Tài, 31 tuổi.
Trần Ngọc Hoàng, 37 tuổi và 14 bị can khác về tội cướp tài sản.
Nhóm 16 đối tượng này liên quan vụ dàn cảnh uy hiếp một doanh nhân.
Chuyển số tiền ảo tương đương 35 tỷ đồng.
Theo kết luận năm 2016, Hồ Ngọc Tài và Trần Ngọc Hoàng.
Cùng nạn nhân đầu tư tiền ảo nhưng thua lỗ sau 2 năm.
Khi đến đòi lại khoản đầu tư thì nạn nhân từ chối.
Ngày 17 tháng 5 năm 2020, phát hiện xe của người này di chuyển.
Từ thành phố Bảo Lộc về thành phố Hồ Chí Minh.
Một đối tượng tên Phốt báo cho Tài biết khoảng 12 giờ 15 phút cùng ngày.
Thấy ô tô của nạn nhân chạy qua.
Một đối tượng khác lấy ô tô chạy theo, đâm vào phần đuôi bên phải ô tô.
Nhóm cướp dùng súng giả, ống kim tiêm chứa mực đỏ không chế anh.
Cùng nhiều thành viên trong gia đình rồi ép nạn nhân đi về hướng cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đến địa phận huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, Hoàng lấy điện thoại của anh.
Bắt đọc mật khẩu để mở điện thoại truy cập vào ví điện tử cá nhân.
Để chuyển 1.000 bitcoin trị giá tương đương khoảng 35 tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 5 năm 2020, nạn nhân gửi đơn trình báo việc bị cướp tài sản.
Trên cao tốc đến cơ quan điều tra.
Từ ngày 21 tháng 6 năm 2020, Tài và.